Đây là lần đầu tiên một triển lãm cá nhân của một bạn nhỏ yêu vẽ.

Những chiến tích hào hùng.